Chúng tôi tiếp tục cập nhật về vụ cháy lớn đã xảy ra vào ban đêm.
Tại một căn nhà trong ngõ 119 phố Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã khiến cho nhiều người tử vong.
Và ngay lúc này thì phóng viên Thu Thủy đang có mặt tại hiện trường.
Sẽ thông tin chi tiết về vụ việc.
xin mời chị thu thủy ạ
Vâng, thưa quý vị và các bạn, các lực lượng chữa cháy cùng phối hợp triển khai chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn. Ngay sau khi đến hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức cắt phá khóa cổng chính, đồng thời triển khai phá ô cửa sổ trên bề mặt tường ngoài tầng 2.
cùng phối hợp triển khai trận cháy và kiểm kiếm kiếm nạn

của hộp gia đình này và xử dụng thang dây kiếm nạn

Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức.
không để thể ra cháy lan sang các hộ gia đình liên kề

đến hồi một h hai mươi sáu phút cùng ngày thì đám cháy được dập tắt
Hoàn toàn và tiếp tục tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Vụ cháy đã làm 14 người chết, trong đó 10 người được đưa.
Đến nhà tang lễ Trần Vĩ, 4 người được đưa đến nhà tang lễ.
bệnh viện một trăm chín mươi tám và ba người bị thương hiện đang được cứu
tại bệnh viện giao thông vận tải
vụ kiếm sẽ được chúng tôi gửi tại bệnh viện
Giao thông vận tải.